Theo thông báo của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, giao thông trên đường Nguyễn Huệ, quận 1 sẽ được điều chỉnh.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ tổ chức lễ hội Thành phố Hồ Chí Minh phát triển và hội nhập năm 2020.
Cụ thể từ 18 h đến 22 h 30 ngày 29 tháng 11, thứ Sáu, và từ 18 h đến 23 h ngày 30 tháng 11 và 1 tháng 12.
Tức thứ Bảy, Chủ nhật, sẽ cấm tất cả các loại xe lưu thông vào đường Nguyễn Huệ.
Đoạn từ đường Lê Thánh Tôn đến đường Tôn Đức Thắng.
Các lộ trình thay thế để người dân có thể đi lại là các tuyến đường lân cận.
Trong khoảng thời gian diễn ra lễ hội, Thành phố Hồ Chí Minh phát triển và hội nhập năm 2020.
Người đi đường cần chấp hành theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông.
Cảnh sát giao thông hoặc theo hướng dẫn của hệ thống biển báo giao thông trên đường.